Chương trình truyền hình trực tiếp Chung tay vì người nghèo năm 2017 được tổ chức đã tạo ra sự lan tỏa mạnh mẽ, sâu rộng, tạo hiệu ứng thu hút sự quan tâm, chung tay ủng hộ người nghèo của toàn xã hội.
Sau 17 năm được tổ chức, chương trình Chung tay vì người nghèo đã vận động ủng hộ thông qua quỹ vì người nghèo được hơn 13.400 tỷ đồng.
Và ủng hộ trực tiếp thông qua chương trình an sinh xã hội ở địa phương được hơn 36.000 tỷ đồng.
Từ nguồn quỹ này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã phối hợp với chính quyền địa phương hỗ trợ xây dựng 1.482.512 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Hỗ trợ hàng chục triệu lượt hộ nghèo về tư liệu sản xuất, xây dựng hàng nghìn công trình dân sinh.